Theo đề án xây dựng chương trình nhà ở giai đoạn 2021-2030 mà Sở Xây dựng Tp Hcm vừa trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thì các dự án nhà ở trên địa bàn thành phố sẽ phải bảo đảm đồng bộ và thống nhất với cơ sở hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Phát triển nhà ở cao tầng gắn với hệ thống giao thông ngầm, đường sắt trên cao tại khu vực trung tâm, khu vực nội thành hiện hữu.
Dự báo đến năm 2030, thành phố Hồ Chí Minh cần khoảng 830.000 căn nhà.
Để đáp ứng được nhu cầu đó về diện tích, đến năm 2030, thành phố sẽ cần tới 946 hectare để xây dựng chung cư và 850 hectare để xây dựng nhà ở riêng lẻ.
Quan điểm của thành phố là chuyển đổi mô hình nhà ở từ thấp tầng sang nhà ở cao tầng hiện đại.
Tăng tỷ lệ nhà ở chung cư trong các dự án đầu tư xây dựng nhà ở mới.
Thành phố khuyến khích cơ chế và chính sách mọi thành phần.
Kinh tế tham gia đầu tư xây dựng nhà ở, nhà nước sẽ bố trí vốn phát triển nhà ở xã hội để cho thuê, thuê mua.
Tăng tỷ trọng nhà ở cho thuê đối với phân khúc nhà ở giá rẻ để giải quyết nhu cầu nhà ở khá lớn của các đối tượng có thu nhập thấp.
Nhất là các hộ gia đình sống trên và ven kênh rạch cần di dời, hoặc các hộ gia đình trong các chung cư cũ hư hỏng nặng.